Tối ngày 18 tháng 10, tại quảng trường mùng 7 tháng 5, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Thái lần thứ hai năm 2019.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nhấn mạnh ngày hội là sự kiện văn hóa có ý nghĩa về chính trị, kinh tế, xã hội.
Thông qua ngày hội, quần chúng nhân dân sẽ được chiêm ngưỡng, thưởng thức các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc Thái, đặc biệt là nghệ thuật xòe Thái, di sản văn hóa phi vật thể quốc gia đang được trình UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại.
Trong khuôn khổ ngày hội sẽ diễn ra các hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch như liên hoan văn nghệ quần chúng, trình diễn trang phục dân tộc Thái, trang phục ngày thường, lễ hội, cưới hỏi, trình diễn giới thiệu nghi thức sinh hoạt văn hóa.
Trưng bày giới thiệu, quảng bá sản phẩm văn hóa du lịch của đồng bào dân tộc Thái, trình diễn nghệ thuật xòe Thái.